Trực bắt đầu từ 6 giờ sáng hôm trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau, các tổ công tác sẽ thay nhau tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường chính thuộc 12 quận trên địa bàn thủ đô, kịp thời phát hiện xử lý những trường hợp vi phạm giao thông.
Ngoài ra, K1 và K2 sẽ phối hợp cùng với lực lượng cảnh sát giao thông có mặt tại các ngã tư, chốt trọng điểm, tuyến đường chính để xử lý nghiêm những trường hợp khi tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm theo Nghị định 46 của Chính phủ.
Bắt đầu thực hiện vào mùng 1 tháng 8 tới nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.